Đại diện Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết, bệnh nhân Nguyễn Văn Thành sinh năm 1954 và Nguyễn Thành Vương sinh năm 1981 cùng trú tại tổ 14 phường Chùa Hang vẫn đang được các bác sĩ tích cực điều trị.
Đây là hai nạn nhân trong vụ án nghiêm trọng xảy ra vào tối ngày 14 tháng 9 trên địa bàn phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 9, ông Bùi Xuân Hồng, sinh năm 1956, trú tại tổ 2, phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, đến nhà em gái là bà Bùi Thị Hà, sinh năm 1959, ở tổ 14, phường Chùa Hang, để giải quyết mâu thuẫn về việc bà Hà vay tiền của ông Hồng.
Trong lúc ngồi nói chuyện thì giữa hai bên xảy ra xô xát. Ông Hồng lấy dao từ trong người ra đâm ba người trong gia đình của em gái, bao gồm bà Bùi Thị Hà, ông Nguyễn Văn Thành, sinh năm.
1954, là chồng của bà Hà. Anh Nguyễn Thành Vương, sinh năm 1981, là con rể của bà Hà. Hậu quả khiến ba người phải đi cấp cứu. Bà Hà đã tử vong sau khi được đưa đến bệnh viện.
Hiện đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ, vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ. Hai nạn nhân Nguyễn Văn Thành và Nguyễn Thành Vương sau khi tiến hành phẫu thuật đã qua cơn nguy kịch và hiện đang được tích cực điều trị.